Kính chào quý vị và các bạn. Bộ Tài chính phản đối giảm thuế động cơ, hộp số ô tô về 0%. Kiên Giang công bố hết dịch tả lợn châu Phi. Giá lợn hơi giảm nhưng vẫn còn ở mức cao.
Đây sẽ là những thông tin chính được chuyển tới quý vị trong 5 phút của chương trình Nhịp sống kinh tế ngày hôm nay.
chương trình nhịp sống kinh tế ngày hôm nay
Chính. Theo Bộ Tài chính, các quy định về thuế hiện hành đã đủ khuyến khích ngành sản xuất, lắp ráp ô tô nên không cần thiết phải tăng ưu đãi thuế, bởi nếu tăng ưu đãi thuế sẽ làm đẩy nhanh các cam kết giảm thuế động cơ, hộp số trong Hiệp định Thương mại Hàng hóa ASEAN và Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam Hàn Quốc.
Gây ra sự chuyển hướng thương mại tới các nước được hưởng thuế suất ưu đãi của hiệp định như Hàn Quốc.
Điều này sẽ làm tăng rủi ro khi phụ thuộc vào một thị trường, cũng như không đa dạng hóa được nguồn cung khác nhau cho doanh nghiệp, đồng thời giảm thu từ thuế nhập khẩu.
Các huyện, thành phố được công bố hết dịch bao gồm Tân Hiệp, Vĩnh Thuận, Hòn Đất, Giồng Riềng, Châu Thành, An Biên, Gò Quao, An Minh, Kiên Hải, Giang Thành, Kiên Lương, U Minh Thượng, Phú Quốc, thành phố Rạch Giá và Hà Tiên.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Kiên Giang, mặc dù công bố hết dịch tả lợn châu Phi, nhưng nguy cơ ổ dịch tiếp tục phát sinh vẫn ở mức cao.
Vì vậy các địa phương không được chủ quan, lơ là trong phòng chống dịch bệnh.
Tập trung kiên trì hướng dẫn người chăn nuôi thực hiện tốt khâu vệ sinh tiêu độc, khử trùng, áp dụng chăn nuôi an toàn sinh học.
Theo thống kê của Tổng cục Hải quan, lượng gạo xuất khẩu của thành phố Hồ Chí Minh đã tăng mạnh trong 4 tháng đầu năm.
Trong cơ cấu nhóm hàng xuất khẩu trong 4 tháng đầu năm của doanh nghiệp thành phố Hồ Chí Minh, nhóm hàng nông sản đã tăng 11,2% so với cùng kỳ.
Trong đó, đáng chú ý là lượng gạo xuất khẩu trong 4 tháng đầu năm đã đạt gần 280.000 tấn.
Trị đạt hơn 348 triệu đô la Mỹ, tăng 25,5% so với cùng kỳ năm trước.
Cà phê cũng có sự tăng nhẹ với sản lượng xuất khẩu đạt gần 142.000 tấn với tổng giá trị đạt gần 204 triệu đô la Mỹ.
Theo số liệu từ Tổng cục Thống kê, Việt Nam đón hơn 26.000 khách quốc tế trong tháng 4.
Giảm 94,2% so với tháng 3 và 98,2% so với cùng kỳ năm trước.
Tổng khách quốc tế đến Việt Nam trong 4 tháng đầu năm là.

Trong đó, khách châu Á chiếm hơn 70%.
Các thị trường chính đều giảm mạnh như khách Trung Quốc giảm 47,7% so với cùng kỳ.
Hàn Quốc giảm 43,3%, Nhật Bản giảm 33.
Dù vậy, một vài thị trường khác vẫn có sự tăng trưởng do chủ yếu có thể di chuyển bằng đường bộ.
như khách đến từ campuchia tăng một trăm năm mươi bảy lào tăng bảy chín
Nhịp sống kinh tế sẽ đem đến những thông tin kinh tế thị trường mới nhất trong 5 phút của chương trình.
Chương trình phát sóng lúc 20 h 15 các ngày trong tuần từ thứ hai đến thứ sáu trên kênh Truyền hình Nhân dân.